Đã và đang gây ra rất nhiều hậu quả, điển hình nhất là tình trạng mắc bệnh tâm thần.
Hiện các bệnh viện tâm thần trên cả nước tiếp nhận ngày càng nhiều những trường hợp nghiện mạng xã hội nặng.
Đến mức bị trầm cảm, co giật và ngất xỉu khi không có internet.
Đây là một trong những căn bệnh mới rất cần sự quan tâm của toàn xã hội.
Tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 vừa tiếp nhận trường hợp một nữ sinh 18 tuổi ở Hà Nội.
Điều trị tại khoa cấp tính nữ, đây được xác định là ca trầm cảm điển hình do nghiện mạng xã hội.
Nguy hiểm hơn, bố mẹ bệnh nhân đã phải cưỡng chế để đưa con đến nhập viện.
Đầu tiên thì là những cái thú vui của các cháu thôi, tức là chơi điện thoại, chơi nhiều thôi, thường là hay gặp được điện thoại thông minh.
Chơi nhiều, chơi về sau cái thời lượng chơi nó cứ càng ngày nó càng tăng lên.
Về sau là có những cháu là chơi quên cả ăn quên cả ngủ nữa.
Đấy, cái gì?
Tình trạng này nó kéo dài trong một vài tháng là có thể chuyển thành bệnh.
Và thường chúng tôi gặp là hầu hết là bệnh về trầm cảm.
Tại khoa cấp tính nữ, rất nhiều trường hợp trầm cảm do nghiện điện thoại, mạng xã hội, game đã phải nhập viện.
Từ tần suất thấp, dần dần người bệnh chỉ quan tâm duy nhất đến chiếc điện thoại, xa lánh thế giới bên ngoài.
Trường hợp chị Bùi Thị Thúy, 33 tuổi bị trầm cảm sau sinh.
Thời gian chị ở nhà chăm sóc con, tần suất sử dụng điện thoại cũng tương đối nhiều.
Theo các bác sĩ, cũng không loại trừ nguyên nhân trầm cảm xuất phát do nghiện điện thoại. Có thể dùng liên tục, tại bởi vì là không có việc gì làm mà. Con thì đi học, con lớn thì đi học, cho nên là cứ thời gian rảnh lúc nào là vào điện thoại thôi. Mà tìm ra được cái vấn đề chính của cái điện thoại thì nó có cái tác hại là mình chỉ ở nhà an nhàn mà nuôi con mà xem điện thoại nó có.
Cái vấn đề đấy. Không, tại vì là cháu đi làm về ngày 8 tiếng về thì cháu sử dụng điện thoại nhiều ạ.
Thế tôi cũng nói, tôi bảo thế con ơi, con đi làm về mà con cứ dùng điện thoại suốt thì không tốt đâu.
Thế nhưng mà cháu cứ bảo là thế con mở nhạc con nghe, mới lại con mở cái gì, cái chương trình gì nhỉ, thì Facebook mấy cái thứ đấy.
Giới trẻ hiện nay dành trung bình khoảng 9 giờ mỗi ngày để vào mạng xã hội.
Những người có các dấu hiệu như vào mạng liên tục, cứ 30 phút lại vào mạng một lần.
Dành cả thời gian ban đêm.
Để lên mạng thường dễ có nguy cơ rơi vào tình trạng nghiện mạng xã hội.
Và nếu tình trạng này cứ tiếp tục kéo dài thì sẽ có thể ảnh hưởng đến tinh thần, sức khỏe.
Thậm chí mắc bệnh tâm thần là điều rất dễ xảy ra.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, các bậc cha mẹ khi thấy con cái có những biểu hiện bất thường về tâm lý.
Dành quá nhiều thời gian dùng điện thoại, không ăn, ngủ, ít giao tiếp với mọi người.
Thì nên đưa con đến cơ sở y tế chuyên khoa để kiểm tra, không nên giấu giếm, dễ làm tình trạng bệnh nặng nề thêm.